Vào khoảng lúc 5 giờ sáng nay tại ngã tư quốc lộ 2C với tuyến đường đi Mả Lọ, xã Trung Nguyên, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc đã diễn ra vụ tai nạn giữa một xe khách với xe đưa tang, khiến ít nhất là 7 người tử vong cùng nhiều người khác bị thương.
Theo đó, xe khách đâm vào đoàn đưa đám ma là của nhà xe An Vinh mang biển kiểm soát 27B 00343 chạy tuyến Điện Biên Lập Thạch Vĩnh Phúc.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, Chủ tịch UBND tỉnh, Giám đốc Công an, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Vĩnh Phúc đã có mặt tại hiện trường để chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã gửi lời thăm hỏi, chia buồn với gia đình các nạn nhân tử vong và động viên những người bị thương.
Phó Thủ tướng đề nghị UBND tỉnh Vĩnh Phúc chỉ đạo các đơn vị tập trung cứu chữa nạn nhân bị thương.